Cảm lạnh là chứng bệnh rất thường gặp.
Với hầu hết mọi người đều có thể bị hai hoặc ba đợt cảm lạnh mỗi năm.
Cảm lạnh là một bệnh thuộc đường hô hấp.
Do virus thuộc chủng rhinovirus hoặc enterovirus gây ra.
Chúng xâm nhập vào cơ thể qua mắt, mũi, miệng hoặc qua các giọt bắn trong không khí.
Khi người bệnh hát hơi hoặc ho.
Bệnh gây khó chịu, mệt mỏi, ảnh hưởng đến sinh hoạt hàng ngày.
Bệnh thường xảy ra vào mùa đông khi trời lạnh, mưa hoặc thời tiết thay đổi đột ngột.
Bất kỳ ai cũng có thể mắc cảm lạnh.
Tuy nhiên, bệnh thường gặp ở mọi người, nhất là trẻ em và người già.
Đối với các triệu chứng của cảm lạnh.
Thông thường xuất hiện từ 1 đến 3 ngày sau khi tiếp xúc với virus gây cảm lạnh.
Các dấu hiệu và triệu chứng có thể khác nhau ở mỗi người.
Bao gồm chảy nước mũi hoặc nghẹt mũi, đau họng, ho, sưng hạch bạch huyết.
Đau nhức cơ thể nhẹ hoặc đau đầu nhẹ, đau xoang, hát xì hơi liên tục.
Sốt nhẹ, cảm thấy.
Không khỏe, khó chịu.
Cảm lạnh nếu không được điều trị kịp thời, đúng cách có thể dẫn đến nhiều biến chứng.
Như bệnh viêm phổi, viêm xoang, viêm tay giữa và nhiều căn bệnh khác.
Cảm lạnh thông thường thường do virus gây ra nên không có cách chữa trị.
Nhưng thuốc không kê đơn.
Được gọi tắt là OTC.
Có thể làm dịu các triệu chứng và giảm tác động của cảm lạnh đến các hoạt động hàng ngày của người mắc.
Hiện tại có nhiều loại thuốc không kê đơn có thể giúp bạn dễ chịu hơn khi mắc cảm lạnh.
Tuy nhiên, đâu là cách sử dụng an toàn?
Các loại thuốc không kê đơn điều trị nghẹt mũi và hắt hơi.
Những loại thuốc này có thể giúp bạn thở dễ dàng hơn.
Trong đó, thuốc kháng histamin.
Các nghiên cứu cho thấy thuốc kháng histamin không cải thiện nhiều triệu chứng cảm lạnh.
Nhưng chúng có thể hoạt động tốt hơn khi kết hợp với thuốc thông mũi.
Một số loại thuốc kháng histamin có thể gây buồn ngủ hơn những loại khác.
Vậy, hãy lưu ý các tác dụng phụ khi sử dụng thuốc.
Không nên uống rượu khi đang sử dụng thuốc này.
Thận trọng khi lái xe hoặc vận hành máy móc.
Thuốc kháng histamin thường dùng như.
Thuốc thông mũi.
Làm co các mạch máu bị sưng trong mũi để giảm nghẹt mũi.
Thuốc thông mũi có tác dụng phụ ngược lại với thuốc histamin.
Thuốc có thể khiến bạn bồn chồn.
Tránh dùng thuốc trong vòng vài giờ trước khi đi ngủ.
Vì thuốc có thể gây khó ngủ.
Nếu bị tăng huyết áp nên trao đổi với bác sĩ xem.
Liệu có thể sử dụng thuốc thông mũi hay không.
Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ khuyến cáo.
Tránh các thành phần hoạt tính sau nếu bạn đang sống chung với tăng huyết áp.
Thay vào đó, hãy dùng thuốc long đờm.
Chẳng hạn như guaifenesin.
Và lưu ý đến các loại thuốc OTC được sản xuất an toàn cho những người bị huyết áp cao.
Ngoài ra, không sử dụng thuốc xịt thông mũi trong hơn 3 ngày liên tiếp.
Vì có thể làm cho mũi nghẹt trở lại.
Các loại thuốc thông mũi thường dùng là pseudoephedrine dạng uống.
Phenylephrine, oxymetazoline dạng nhỏ hoặc dạng xịt.
Điều trị ho khi cảm lạnh.
Thông thường không cần điều trị ho.
Các cơn ho có thể tự biến mất sau vài ngày.
Tuy nhiên, nếu ho gây khó chịu.
Có thể dùng một số thuốc có thành phần ngăn chặn phản xạ ho.
Những loại khác chứa tác nhân làm loãng chất nhầy.
Nếu cơn ho làm đau họng.
Hãy tìm thuốc có chứa dextromethorphan.
Thuốc có thể làm giảm các triệu chứng ho.
Qua đó làm giảm đau họng.
Nhưng nó không điều trị được nguyên nhân gây ho của bạn.
Thuốc ho thường không gây ra tác dụng phụ ở người lớn khỏe mạnh.
Nhưng có thể khiến một số người cảm thấy chóng mặt hoặc buồn ngủ.
Tuyệt đối không dùng thuốc kéo dài mà không có sự đồng ý của bác sĩ.
Các thuốc trị cảm lạnh, giảm ho không kê đơn.
Có thể kể đến như Dextromethorphan, Guaifenesin.
Thuốc điều trị đau và sốt.
Acetaminophen, paracetamol làm giảm đau, hạ sốt.
Có trong nhiều sản phẩm trị ho và cảm lạnh.
Đọc kỹ các nhãn thuốc và làm theo đúng hướng dẫn về liều lượng.
Để tránh uống quá liều acetaminophen.
Thuốc cảm tốt nhất cho đau đầu do viêm xoang.
Khi các triệu chứng tắc nghẽn xảy ra trong xoang.
Bạn có thể cảm thấy áp lực sọ não và nghẹt thở trong đường mũi.
Đau đầu do viêm xoang này thường là triệu chứng chính mà mọi người liên tưởng đến lạnh đầu.
Naproxen có thể giúp giảm đau.
Thuốc thông mũi như pseudoephedrine.
Có thể giúp giảm tắc nghẽn nhưng cần lưu ý thuốc có thể gây tác dụng phụ như.
Bồn chồn hoặc lo lắng.
Thuốc cảm ban đêm tốt nhất cho giấc ngủ.
Thuốc kháng histamin có thể giảm ho và cũng khiến bạn cảm thấy buồn ngủ.
Thuốc có chứa chất kháng histamin như.
Diphenhydramine có thể giúp bạn dễ ngủ hơn khi bị cảm lạnh.
Những lưu ý khi sử dụng thuốc không kê đơn.
Hiện nay việc mua thuốc không kê đơn điều trị cảm lạnh khá dễ dàng.
Mặc dù là thuốc không kê đơn, nhưng khi sử dụng vẫn cần phải lưu ý các điều sau.
Thứ nhất, tránh dùng hai loại thuốc điều trị cảm vì có thể gây tương tác thuốc.
Một số bệnh có thể tương tác với thuốc điều trị cảm lạnh như thuốc thông mũi.
Vì vậy, nên trao đổi với bác sĩ về tình trạng sức khỏe.
Như bệnh tăng nhãn áp, bệnh tim, tăng huyết áp hoặc nhịp tim không đều.
Hoặc các thuốc đang sử dụng để tránh các tương tác có thể xảy ra.
Khi mua thuốc cảm lạnh không kê đơn, cần đọc kỹ nhãn thuốc.
Kiểm tra xem trong thành phần có chứa hoạt chất đã có trong các loại thuốc khác mà bạn đang dùng hay chưa.
Để tránh dùng nhiều sản phẩm có chứa cùng hóa chất gây quá liều.
Điều này rất hay gặp với các sản phẩm chứa paracetamol.
Tuyệt đối không được uống nhiều hơn liều khuyến nghị.
Đọc kỹ cảnh báo về các tác dụng phụ có thể xảy ra.
Thông thường, các triệu chứng cảm lạnh sẽ biến mất.
Sau vài ngày.
Tuy nhiên, nếu tình trạng khó thở, thở khò khè.
Ho, nghẹt mũi kéo dài hơn 2 tuần.
Hoặc tái phát, đau họng kéo dài hơn 5 ngày.
Sốt cao hơn 38,5 độ C.
Đau ở mặt hoặc xoang.
Nên trao đổi với bác sĩ.
Hoặc đến khám tại cơ sở y tế.
Để được điều trị kịp thời.
Khi nào mới dùng thuốc kháng sinh trị ho và cảm lạnh?
Thuốc kháng sinh không có tác dụng điều trị cảm lạnh thông thường.
Thuốc kháng sinh chỉ có tác dụng điều trị các bệnh nhiễm trùng do vi khuẩn.
Và cảm lạnh thường do virus gây ra.
Nên không dùng kháng sinh để trị cảm lạnh.
Nếu bạn bị nhiễm trùng thứ phát do vi khuẩn gây ra.
Bạn sẽ cần đi khám để được dùng thuốc thích hợp.
Các biện pháp tự nhiên trị cảm lạnh.
Ngoài thuốc không kê đơn để giảm bớt các triệu chứng.
Có một số biện pháp điều trị tại nhà cũng có thể hữu ích.
Nghỉ ngơi nhiều.
Nghỉ ngơi là một trong những điều quan trọng nhất.
Bạn có thể cung cấp cho cơ thể khi đối phó với cảm lạnh.
Cũng như ngủ đủ giấc.
Giúp tăng hệ thống miễn dịch cho cơ thể.
Cung cấp đủ nước cho cơ thể.
Uống đủ nước.
Bao gồm nước lọc, trà thảo mộc.
Và các loại nước khác.
Có thể giúp làm loãng dịch đường hô hấp.
Chống tắc nghẽn và nói chung giúp làm dịu các triệu chứng của bạn.
Hít hơi nước từ vòi hoa sen hoặc bát nước nóng.
Hít hơi nước có thể làm dịu sự tắc nghẽn.
Và giúp bạn thở dễ dàng.

sử dụng máy tạo độ ẩm
Sử dụng máy tạo độ ẩm trong phòng nơi bạn ngủ.
Có thể giúp đường mũi thông thoáng hơn.
Bổ sung kẽm.
Mặc dù cần phải thực hiện nhiều nghiên cứu hơn về liều lượng thích hợp.
Bổ sung kẽm đã được chứng minh là giúp ích cho hệ thống miễn dịch.
Và có thể rút ngắn thời gian bị cảm.
Mật ong.
Ong có thể làm dịu cổ họng và có thể giúp giảm ho.
Tỏi. Tỏi có đặc tính khử trùng và kháng khuẩn.
Có thể hỗ trợ chức năng miễn dịch của cơ thể chống lại nhiễm trùng.
Khi chọn thuốc trị cảm lạnh.
Hãy cố gắng chọn một loại dựa trên các triệu chứng ảnh hưởng đến bạn nhiều nhất.
Và cân nhắc thời gian bạn dùng chúng trong ngày.
Hãy nhớ luôn đọc các hướng dẫn về liều lượng.
Và không tăng gấp đôi các loại thuốc có cùng thành phần hoạt tính.
Cảm lạnh thường có thể mất 7 đến 10 ngày.
Nếu bạn vẫn cảm thấy ốm sau đó.
Hoặc nếu các triệu chứng của bạn bắt đầu tồi tệ hơn.
Nên đi khám bác sĩ.
Phòng tránh cảm lạnh như thế nào?
Hiện tại chưa có vaccine phòng cảm lạnh.
Do đó, để tránh mắc cảm lạnh cần lưu ý.
Giữ gìn vệ sinh.
Rửa tay thường xuyên.
Giữ môi trường sống sạch sẽ.
Vệ sinh đồ chơi của trẻ.
Dùng khăn giấy khi hắt hơi, ho.
Hắt hơi hoặc ho vào khuỷu tay nếu không có khăn giấy.
Không dùng chung đồ dùng cá nhân.
Đặc biệt khi có thành viên trong gia đình bị ốm.
không tiếp xúc với các bạn
Với người bị cảm lạnh.
Ăn uống đầy đủ, tập thể dục thường xuyên.